Thành phố Rạch Giá. Mới đây nhất tại số nhà 107 đường Đông Đa, khu phố 5, phường Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá. Anh Phạm Quốc Huy đang buôn bán trước nhà thì có một thanh niên chạy xe máy.
Đến mua nước giải khát uống và đòi gặp người nhà của Huy để đòi tiền. Không lấy được tiền.
Đối tượng liền rút trong người ra một khẩu súng và bắn liên tục vào trong nhà rồi lên xe bỏ đi. Thời gian gần đây thì xuất hiện cái tình trạng tàng trữ rồi mua bán sử dụng trái phép súng bắn hơi cồn để bắn bi.
Đây là những cái hành vi mà vi phạm pháp luật theo cái pháp lệnh quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì đây là những cái hành vi bị cấm và mọi cá nhân không được sở hữu và tàng trữ, mua bán, vận chuyển.
Các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Đồng thời, các hộ gia đình nếu có con em mà hiện nay.
Đang tàng trữ các loại súng bắn bi, súng tự chế để săn bắn.
Phải chấp hành nghiêm chỉnh, vận động con em giao nộp ở cơ quan công an nơi gần nhất.
Như vậy, để đấu tranh những hậu quả đáng tiếc xảy ra, mọi người dân, nhất là thanh thiếu niên.
Cần nhận thức rõ tác hại và sự nguy hiểm của các loại súng tự chế.
Trong đó có súng bắn bằng hơi cồn và hơi ga. Từ đó mỗi công dân tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng.
Trong việc phát hiện, thu giữ, tự giác giao nộp các loại súng này, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Từ đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay, mưa lớn vẫn tiếp tục xảy ra tại hầu khắp các tỉnh thành Bắc Bộ.
Lượng mưa từ 50 lên đến 100 mm. Vì thế, nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất ở các tỉnh miền núi. Còn tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong những ngày tới.
Trời nhiều mây, có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to, đề phòng khả năng có lốc xoáy và gió giật mạnh.
lũ quét và sạt lở đất, nhiệt độ dao động từ 22 đến 31 độ.
Còn các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, giải hội tụ nhiệt đới vẫn tiếp tục duy trì.
Có xu hoạt động mạnh và rất nhiều khả năng vùng xoáy áp thấp này sẽ phát triển lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thành Bắc Bộ nước ta.
Do vậy, khắp khu vực trời nhiều mây, có mưa đến mưa to. Đặc biệt từ ngày 16 đến ngày 18 sẽ có mưa rất to.
Cùng khả năng có gió giật mạnh, đặc biệt ảnh hưởng lớn đến các tỉnh ven biển.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 15 đến ngày 17, trời nhiều mây, có mưa.
Riêng ở phía Bắc có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to, đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Lũ quét và sạt lở đất tại vùng núi phía Bắc khu vực, nhiệt độ từ 32 đến 34 độ, ở phía Bắc thấp hơn 2 độ.
Nằm ở rìa phía nam của giải thời tiết xấu nên các tỉnh còn lại của miền Trung.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời sẽ nhiều mây hơn, mưa rông xảy ra rải rác vào lúc chiều tối và đêm trong thời đoạn 3 ngày tới.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, những ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to và dông.
Cần cảnh giác với tố lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ thấp nhất dao động từ 21 đến 24 độ và cao nhất là từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó, gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh vẫn tiếp tục chi phối khu vực các tỉnh Nam Bộ.
Nên toàn vùng có mưa rông trên diện rộng, có nơi đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to.
Cần cảnh giác với tố, lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ dao động phổ biến từ 24 đến 33 độ.
Và đến đây bản tin 113 online cập nhật cũng xin được tạm dừng.
Quý vị có thể theo dõi lại bản tin này trên trang web www.intv.gov.vn.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.